Gần 3 tháng nay, nguồn nước phía sau đập chính và kênh dẫn của hệ thống công trình thủy lợi Ngàn Trươi Cẩm Trang bỗng chuyển sang màu đỏ đục, bốc mùi hôi thối, khiến hàng trăm hộ dân sinh sống tại khu vực này vô cùng lo lắng.
Và trước tình trạng này, Bí thư Tỉnh ủy Hà Tĩnh đã cùng đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đi thị sát và truy tìm nguyên nhân gây ra tình trạng ô nhiễm tại đây.
Tại khu vực đập dâng của hệ thống công trình thủy lợi Ngàn Trươi, Cẩm Trang, nguồn nước từ trong xanh nay trở thành đỏ đục, bốc mùi hôi thối nồng nặc.
Bên cạnh đó, hơn 16 km kênh dẫn cũng xuất hiện nguồn nước đỏ đục, nổi vân, khiến người dân vùng hạ du vô cùng lo lắng.
Liên quan đến thực trạng này, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Hà Tĩnh đã lấy 5 mẫu nước tại 5 vị trí, số liệu quan trắc ở một số vị trí có thông số sắt.